Trong hai ngày 18 và ngày 19 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng ngàn gia đình đã háo hức tham gia tuần lễ.
Giáo dục quốc tế 2019 với chủ đề mới lạ Hiếu học thời 4.0 do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức.
Tuần lễ mang đến sân chơi độc đáo là cuộc thi Trạng Nguyên tiếng Anh đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm khơi gợi và tôn vinh lòng hiếu học ngàn năm văn hiến của dân tộc Việt cho thế hệ trẻ.
Các bậc phụ huynh và các bé được tham gia đối thoại trực tiếp cùng các diễn giả.
Chuyên gia nổi tiếng về các chủ đề như chống xâm hại và thương tích ở trẻ.
Ngoài ra, dịp này các chương trình khóa học hè độc đáo 2019 được giới thiệu sinh động.
Kèm theo ưu đãi từ 30 lên đến 50% để phụ huynh lựa chọn phù hợp cho trẻ.
Tuần lễ mang đến cơ hội gặp gỡ, kết nối các trung tâm, đơn vị đào tạo và học sinh.
Gia đình cùng chia sẻ những xu hướng giáo dục hiện đại trong thời đại mới.